Thưa quý vị, những con người đã có nhiều ngày tháng không thể nào quên.
Khi chiến đấu với tử thần từng giờ từng khắc để giành giật sự sống cho bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Đó là những y bác sĩ khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy trong suốt 3 tháng qua.
Khi dịch bùng phát tại tp hcm.
Giờ đêm, khoa cấp cứu, khoa hồi sức cấp cứu khu D.
Các nhân viên y tế vẫn cặm cụi làm việc.
Đây là khoa dành cho những bệnh nhân mắc Covid 19 nguy kịch cần hỗ trợ ECMO.
Bệnh nhân nằm kín khoa.
Tham gia công tác hỗ trợ cho khu điều trị bệnh nhân Covid 19 tròn một tuần.
Nữ điều dưỡng Nguyễn Thị Thanh Mai, khoa huyết học, đã trải qua những đêm miệt mài với ca trực.
Một ca trực đêm bắt đầu từ 21 giờ tối đến 7 giờ sáng hôm sau.
Dù công việc có vất vả, nhưng nữ điều dưỡng vẫn cố hết sức để hỗ trợ các bệnh nhân.
3 tháng rất là cực khổ. Thì em mới mặc một tuần thôi mà em đã thấy rất là nóng luôn, mà trong khi đó mấy anh chị phải mặc trong suốt suốt 3 tháng, rồi không được về nhà trong suốt 3 tháng, không được gặp mặt gia đình, trong đó có cả những anh chị đã có con, trong khi em là chưa có gia đình nên là.
Đỡ hơn các anh chị rất là nhiều.
Cùng tham gia buổi trực đêm với điều dưỡng Mai.
Điều dưỡng Trương Thị Kim Dung.
Khoa ngoại thần kinh mong muốn dịch bệnh sẽ nhanh chóng được kiểm soát.
Các bệnh nhân nhiễm Covid 19 được chữa trị thành công.
Mau khỏe mạnh để quay về lại gia đình.
Hiện tại, Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận và điều trị cho khoảng 400 bệnh nhân mắc Covid 19.

các bệnh nhân nhiễm covid mười chín được chữa trị thành công
Với hàng trăm bệnh nhân ở mức độ từ trung bình nặng đến nặng và nguy kịch.
Bên cạnh đội ngũ y bác sĩ của khoa bệnh nhiệt đới đã ngày đêm kiên cường bám trụ.
Để điều trị cho bệnh nhân Covid 19 từ đầu mùa dịch.
Nhiều nhân viên y tế từ các khoa phòng khác cũng đã được điều động đến khoa bệnh nhiệt đới.
Để hỗ trợ các đồng nghiệp tại đây.